Dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt là một trong các dự án quan trọng được đưa ra xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Vì thế, hiện có rất nhiều ý kiến quan điểm đóng góp để hoàn thiện các quy định của văn bản này, nhất là các cơ chế thu hồi đất, cơ chế thu hút đầu tư.
Nhiều đại biểu cho rằng việc xây dựng nhiều ưu đãi về thuế, tiền thuê đất như các dự án khác thuộc ngành, nghề ưu tiên phát triển là cần thiết để thu hút đầu tư và bảo đảm cạnh tranh quốc tế.
Tuy nhiên, việc thu hồi đất như thế nào để thu hút đầu tư đang là vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm, cho ý kiến.